Đến với thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai vào dịp này, ngoài các điểm du lịch bản làng hấp dẫn.
Thì ngắm hoa đỗ quyên đang bung nở trên đỉnh Phan Xipang cũng là một trải nghiệm thú vị.
Đặc biệt khi lúc này đỗ quyên trên dãy Hoàng Liên đang vào độ đẹp nhất.
Tô điểm cho bức tranh thiên nhiên của núi rừng Tây Bắc.
Đam mê về sinh vật học, ông Lưu, một du khách đến từ Đài Loan, Trung Quốc.
Vô cùng hào hứng khi được chiêm ngưỡng những quần thể đỗ quyên trên đỉnh núi Hoàng Liên.
Những loại đỗ quyên đang bung nở, rực rỡ sắc màu, đa dạng hình dáng.
Ít nơi nào có được đã mang đến sự hứng khởi cho vị khách này.
Đây là lần thứ hai tôi đến Sapa nhưng là lần đầu tiên được nhìn thấy hoa đỗ quyên.
Thật sự rất là tuyệt vời. Tôi rất ấn tượng, khung cảnh khó có thể gặp được ở đâu khác.
Đỉnh Phan Xipang, dãy Hoàng Liên Sơn vẫn được ví như thánh địa của hoa đỗ quyên.
Với hơn 40 loài đủ các sắc màu trắng, vàng, hồng, đỏ, tím.
Đỗ quyên tập trung nhiều nhất từ độ cao gần 2.000 m trở lên.
Trong đó nhiều gốc đỗ quyên cổ thụ từ 300 đến 400 năm tuổi. Từ lúc đi cáp treo đến đã nghe giới thiệu là lên Phan Xi Păng là thấy có khoảng rất nhiều loại hoa đỗ quyên đang nở, mùa hoa đỗ quyên nở rất là đẹp. Và bọn em cũng bị choáng ngợp bởi cảnh rất đẹp ở đây và hai đứa thực sự là chụp rất nhiều ảnh luôn. Đến nỗi điện thoại đã hết sạch pin luôn rồi. Ở đây có rất nhiều loại hoa, mỗi loại hoa là có một vẻ đẹp riêng ạ. Ví dụ như ở đây chúng ta thấy là hoa màu vàng nhưng cũng có hoa màu đỏ, thấy nó rất là đẹp.
Đỗ quyên rừng Hoàng Liên không chỉ gây ấn tượng cho du khách bởi sắc màu rực rỡ.
Mà còn bởi sự cổ kính rêu phong, sức sống mãnh liệt toát ra từ những thân cây đã hàng trăm năm tuổi.
Mùa hoa đỗ quyên vẫn chưa kết thúc.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 tới đây, đến với Sapa.
Du khách vẫn còn có cơ hội chiêm ngưỡng vẻ đẹp kỳ vĩ mùa hoa đỗ quyên mang đặc trưng của núi rừng Tây Bắc.